Liên quan đến vụ sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty AIC và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét đối với 9 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can gồm Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, hiện là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hoàng Thị Thúy Nga, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC. Nguyễn Quang Minh, nguyên nhân viên công ty AIC.
Nguyễn Tiến Thu, nguyên nhân viên công ty AIC. Hoàng Thế Quỳnh, nguyên nhân viên công ty AIC.
Nguyễn Công Tiến, Tổng Giám đốc Công ty Thẩm định giá Thế hệ mới. Ninh Văn Sinh, nguyên chuyên viên thẩm định giá Công ty Thẩm định giá Thế hệ mới.
Vũ Quang Ngọc, Phó Giám đốc Công ty Liên doanh trách nhiệm hữu hạn tư vấn y tế Mediconsol Việt Nam.
Quá trình điều tra dấu hiệu sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng, giao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Trong quá trình lập hồ sơ điều chỉnh dự án, hồ sơ đấu thầu 12 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế thuộc dự án trong giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2015.
Bị can Phan Huy Anh Vũ và Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá, thực hiện nhiều hành vi sai phạm.
Nâng khống giá trị trang thiết bị trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu, thông thầu, gian lận trong đấu thầu, vi phạm nghiêm trọng luật đấu thầu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi của các bị can đã gây thiệt hại tài sản nhà nước 152 tỷ đồng.
Tối cùng ngày, đại diện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tiến hành công bố các quyết định phê duyệt lệnh khám xét, đồng thời tổ chức việc khám xét.
Tại trụ sở chính của AIC Group, tầng 19 Lotte Center, quận Ba Đình và số 181 phố Bà Triệu, số 69 phố Tuệ Tĩnh, thành phố Hà Nội.
Tại các địa điểm khám xét, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu quan trọng cùng nhiều trang thiết bị, máy tính phục vụ quá trình điều tra.
Làm rõ những hành vi vi phạm của tập đoàn AIC Group.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài.